Và đến nay thì Liên Hợp Quốc, Liên minh châu Âu, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cùng gần 20 quốc gia đã cam kết hoặc triển khai lực lượng tới tham gia công tác cứu hộ trận động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syria.
Liên Hợp Quốc đã công bố khoản tài trợ trị giá 25 triệu đô la Mỹ cho công tác nhân đạo tại những khu vực bị ảnh hưởng tại hai nước trên, đồng thời cho biết đã cử các nhóm tới đánh giá tình hình thực tế.
Trong khi đó, Tổ chức Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế thông báo cử 6 đội hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn và điều trị khẩn cấp tới các vùng gặp nạn.
Về phần mình, EU đã triển khai 27 đội tìm kiếm cứu nạn và y tế từ 19 quốc gia thành viên tới hỗ trợ Thổ Nhĩ Kỳ. Khối này cũng tài trợ để các tổ chức nhân đạo thực hiện công tác tìm kiếm và cứu hộ ở Syria.
NATO thể hiện sự đoàn kết với đồng minh Thổ Nhĩ Kỳ thông qua việc triển khai lực lượng gồm 1.400 người từ khắp 20 quốc gia đồng minh và đối tác của NATO tới Thổ Nhĩ Kỳ thực hiện công tác cứu hộ.
Nga và Anh cũng đã điều các nhóm tìm kiếm cứu hộ tới Thổ Nhĩ Kỳ và Syria, trong khi Đức, Ukraine bày tỏ sẵn sàng cung cấp sự hỗ trợ cần thiết.
Nhiều quốc gia khác, trong đó có Trung Quốc, Nhật Bản, Tây Ban Nha, Canada, Ai Cập cũng đã cung cấp hỗ trợ về tài chính hoặc triển khai các nhóm cứu hộ để hỗ trợ các khu vực chịu ảnh hưởng của thảm họa động đất.